Trước nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông cao khi lưu thông qua đường tàu tại khu vực cổng công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và công nghiệp Mỹ Việt thuộc thôn Hoàng, xã Lạc Đạo.
Các cơ quan chức năng của huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên đã tiến hành kiểm tra việc xây dựng tuyến đường ngang qua đường sắt tại khu vực nêu trên.
Qua kiểm tra cho thấy, việc xây dựng tuyến đường ngang qua đường sắt tại khu vực cổng công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và công nghiệp Mỹ Việt.
Có một số tồn tại như chưa có biển báo giảm tốc, độ dốc đường bộ từ đường ngang ra phía trái lý trình đường sắt không bảo đảm an toàn.
Đoàn kiểm tra đã đề nghị Tổng công ty Đường sắt Việt Nam kiểm tra, rà soát cơ sở pháp lý của quyết định về việc đưa đường ngang km 22.
Trước tình trạng mở đường ngang không thực hiện đúng theo quy định của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và công nghiệp Mỹ Việt.
Đã ảnh hưởng đến an toàn giao thông, đề nghị cơ quan chức năng tỉnh Hưng Yên và Cục Đường sắt Việt Nam.
Cần có biện pháp xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật, đồng thời xem xét lại việc cấp phép cho nhiều doanh nghiệp mở đường ngang qua đường sắt trong thời gian qua.